Lực lượng Hamas kiểm soát dải Gaza đã cập nhật số liệu thương vong ở khu vực này kể từ khi xung đột nổ ra với Israel hôm 7 tháng 10.
Theo đó, số liệu của Bộ Y tế ở dải Gaza cho biết, đến thời điểm hiện nay, ít nhất đã có 3.785 người thiệt mạng kể từ khi Israel bắt đầu ném bom vào vùng đất này.
Trong số đó có 1.524 trẻ em, chiếm khoảng 1 phần tư số người thiệt mạng do xung đột, hơn 12.000 người bị thương và hàng trăm nghìn người phải rời bỏ nhà cửa.
Trong khi đó, hiện Israel chưa có cập nhật mới về thương vong.
Theo số liệu mới nhất vào tuần trước, quân đội Israel cho biết 1.200 người ở nước này đã thiệt mạng và hơn 3.000 người bị thương kể từ khi bùng phát giao tranh với Hamas.
Cùng ngày, hàng chục chiếc lều trú ẩn mới cho người dân Gaza được dựng ngay bên ngoài trung.
Tâm Liên Hợp Quốc cứu trợ người tị nạn Palestine ở phía nam Gaza. Nhiều người dân ở Gaza được sơ tán đến đây.
Trong khi chiến sự chưa lắng dịu, một thông tin tích cực là người dân tại Gaza sắp nhận được hàng viện trợ y tế.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm qua cho biết 5 xe tải chở vật tư y tế đã sẵn sàng qua cửa khẩu Rafah sau khi Israel cho phép chuyển hàng cứu trợ.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng tiếp tục đưa ra lời kêu gọi khẩn cấp.
Về một lệnh ngừng bắn nhân đạo giữa Hamas và Israel.
Phát biểu họp báo tại thủ đô Cairo, Ai Cập, Tổng thư ký Guterres cho hay trong gần 2 tuần qua,
Người dân Gaza đã đối mặt với tình cảnh bị cắt đứt nguồn cung năng lượng, thực phẩm, thuốc men và nhiều mặt hàng thiết yếu khác.
Ông Guterres kêu gọi hai bên gấp rút thực thi hành động nhân đạo.
Đối với Hamas, đó là việc phóng thích con tin ngay lập tức và vô điều kiện.
Trong khi Israel cần mở thông tuyến đường chở hàng nhân đạo nhằm đáp ứng yêu cầu cơ bản nhất của người dân Gaza.
Nhà lãnh đạo Liên Hợp Quốc cũng hối thúc các bên đạt thỏa thuận ngừng bắn để triển khai hiệu quả hoạt động cứu trợ.
Đây là thời khắc khủng hoảng trầm trọng.
Tôi kêu gọi ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức.
Người dân Gaza cần những dịch vụ và nguồn cung cấp thiết yếu.
Và do đó, chúng ta cần tiếp cận nhân đạo nhanh chóng và không bị cản trở.
Chúng ta cần thực phẩm, nước và thuốc men ngay bây giờ, trên quy mô lớn và phải được duy trì.
Sân bay El Arish và cửa khẩu Rafah không chỉ quan trọng.
Mà còn là niềm hy vọng duy nhất của chúng ta.
Đó là nguồn sống của người dân Gaza.
Ai Cập tới nay đã đồng ý cho phép một đoàn 20 xe chở viện trợ nhân đạo vào Gaza thông qua cửa khẩu Rafah.
Israel cũng đã đồng ý để đoàn xe đi qua.
Song văn phòng Thủ tướng Benjamin Netanyahu cho hay sẽ không cho phép viện trợ đi qua lãnh thổ của Israel.
Cho tới khi Hamas trả tự do cho các con tin.
Theo kế hoạch, Tổng thư ký Guterres sẽ tham dự cuộc gặp thượng đỉnh quốc tế bàn về tình hình ở dải Gaza.
diễn ra tại ai cập trong ngày mai hai mươi một tháng mười
Tháng 10. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã bày tỏ quyết tâm thực hiện các thỏa thuận đạt được.
Tại hội nghị thượng đỉnh hồi tháng trước với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Khi ông gặp Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov, quan chức đang tiến hành chuyến thăm Triều Tiên trong 2 ngày.
KCNA cho biết thêm ông Kim Jong Un và ông Lavrov đã thảo luận các biện pháp tăng cường hợp tác.
Nhằm ứng phó tích cực với các vấn đề khu vực và toàn cầu.
Đồng thời, ông Lavrov đã chuyển lời chào của Tổng thống Nga Vladimir Putin tới ông Kim Jong Un.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng đã cam kết xây dựng mối quan hệ hướng tới tương lai.
Và sâu rộng với Nga trong cuộc gặp Ngoại trưởng Nga.
KCNA thông báo Ngoại trưởng Triều Tiên Choe Son Hui và ông Lavrov.
đã ký kết kế hoạch trao đổi song phương trong năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Khi hai bên tổ chức các cuộc thảo luận và tìm cách mở rộng hợp tác.
Về chính trị, kinh tế, khoa học và công nghệ.
Canada đã rút 41 trong tổng số 62.
Nhà ngoại giao của nước này ở Ấn Độ về nước trong bối cảnh tranh cãi giữa hai bên.
Liên quan tới vụ sát hại một thủ lĩnh ly khai người Canada gốc Sikh.
Thông báo vừa được Ngoại trưởng Canada Melanie Joly đưa ra.
Conveyed its plan Ngoại trưởng Joly cho hay, Ấn Độ đã từng đặt thời hạn để Canada rút 41 nhân viên ngoại giao.
Trước ngày 20 tháng 10. Nếu không sẽ đơn phương hủy bỏ tư cách ngoại giao của những người này.
Bà Jolie nhấn mạnh yêu cầu của Ấn Độ là chưa từng có tiền lệ.
không hợp lý và viết phạm công ước viên năm một nghìn chín trăm sáu mươi

Tuy nhiên, Ottawa sẽ không đưa ra những động thái mang tính đáp trả.
Hồi tháng trước, Ấn Độ đã yêu cầu Canada giảm số lượng nhân viên ngoại giao ở nước này.
Sau khi Thủ tướng Justin Trudeau cho rằng đặc vụ Ấn Độ có liên quan tới cái chết của bà.
Hardeep Singh Nijjar, 45 tuổi, ở tỉnh British Columbia hồi tháng 6.
Ấn Độ đã bác bỏ nghi vấn này.
Hiện Canada có 21 nhân viên ngoại giao làm việc tại Ấn Độ.
Tiếp tục thông tin liên quan đến cuộc bầu.
Chọn vị trí Chủ tịch Hạ viện Mỹ, ông Jim Jordan.
Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Hạ viện sẽ chấm dứt nỗ lực trong cuộc bầu chọn Chủ tịch Hạ viện.
Và ủng hộ ông Patrick McHenry, người của Đảng Cộng Hòa, tiếp tục tạm thời đảm nhận vai trò này.
Hạ viện Mỹ đã bỏ trống vị trí lãnh đạo này trong hơn 2 tuần qua.
Ông Jordan đã hai lần không hội đủ 217 phiếu cần thiết để được trao ghế chủ tịch Hạ viện.
Khi ông vấp phải sự phản đối của các đảng viên Đảng Dân Chủ và hơn 20 đảng viên Đảng Cộng Hòa.
Tờ Washington Post và tờ Punchbowl đưa tin ông Jordan sẽ không tìm kiếm cuộc bỏ phiếu thứ ba.
Để có được chức vụ này và thay vào đó sẽ ủng hộ kế hoạch trao quyền cho ông Mark Henry.
Đảm nhiệm vị trí này cho đến hết tháng 1 năm 2024.
Hiện ông Mark Henry đang giữ vai trò quyền chủ tịch Hạ viện.
Cho đến khi Quốc hội Mỹ bầu được một nhà lãnh đạo mới.
Thay thế ông Kevin McCarthy bị bãi nhiệm hôm 3 tháng 10 vừa qua.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Hàng trăm cư dân ở vùng Đông Bắc Scotland, Anh.
Có nguy cơ bị lũ lụt phải sơ tán khi bão Babet quét qua nước này.
Hội đồng Angus Scotland cho biết, cảnh báo lũ lụt nghiêm trọng.
Sẽ được áp dụng cho khu vực River South East.
Hội đồng đã xác định cư dân sống trong hơn 400 ngôi nhà.
Sẽ được yêu cầu sơ tán vì sự an toàn của chính họ.
Chính quyền địa phương đã thành lập 3 trung tâm tránh trú.
Cho tất cả những người bị ảnh hưởng bởi bão Babet.
Những người đã được sơ tán hoặc cần nơi trú ẩn.
Có thể đến tránh trú ở các cơ sở cộng đồng hoặc trung tâm thể thao.
Cảnh báo thời tiết khắc nghiệt đã được đưa ra.
Ở các vùng của Anh, Scotland và Bắc Ireland.
Khi cơn bão Babet tấn công Vương quốc Anh.
Trận mưa như trút nước đã gây gián đoạn mạng lưới giao thông của Scotland.
Một số dịch vụ đã bị hủy bỏ.
Và khoảng 10.000 ngôi nhà ở Scotland đã bị mất điện do bão Babet.
Một cảnh báo màu hổ phách về mưa đã được ban hành.
Cho các vùng phía bắc nước Anh và một phần miền bắc xứ Wales.
Cảnh báo kéo dài từ giữa trưa ngày 20 tháng 10 cho đến 6 giờ ngày 21 tháng 10.
Ireland là quốc gia đầu tiên hứng chịu hậu quả nặng nề.
Của cơn bão Babet khi nó tràn vào từ Đại Tây Dương.
Những vụ trộm cắp vặt và bạo lực đang tăng mạnh.
Tại các cửa hàng bán lẻ trong thời gian gần đây ở Anh.
Thủ phạm có thể là những cá nhân đơn lẻ hoặc thuộc các băng đảng tội phạm.
Tình trạng này đang trở thành chủ đề nóng.
Trước thềm các cuộc bầu cử địa phương sẽ diễn ra ở Anh vào năm sau.
Ông Selvaratnam, chủ một cửa hàng thực phẩm cho biết.
Cửa hàng ông bị trộm vặt 10 lần mỗi ngày.
Ở cửa hàng của ông, mỗi nhân viên phải kiêm luôn vai trò bảo vệ an ninh.
Theo ông Selvaratnam, thủ phạm là người thuộc các băng đảng tội phạm.
Có tổ chức ở địa phương, che mặt, đội mũ trùm đầu.
Đôi lúc chúng mang vũ khí như mã tấu.
Chúng thường nhắm tới những sản phẩm giá trị như rượu, sô cô la và thịt.
Bên cạnh đó, cửa hàng cũng bắt đầu ghi nhận thủ phạm là những phụ nữ.
Lấy đồ giấu vào xe đẩy hoặc những người về hưu lấy thịt hộp và cá.
Do tình trạng vật giá leo thang đang tác động mạnh vào nhiều hộ gia đình.
Ngoài những cửa hàng nhỏ, trong những tháng gần đây, tình trạng trộm cắp và bạo lực.
Cũng đã được cả những nhà bán lẻ lớn nhất nước Anh báo cáo.
Bao gồm chuỗi siêu thị Tesco, chuỗi cửa hàng bách hóa John Lewis.
Và chuỗi cửa hàng thời trang Primark.
Các chủ cửa hàng cho rằng giải pháp thấu đáo cho tình trạng này.
Là giải quyết những khó khăn kinh tế, tăng cường các dịch vụ xã hội.
Và củng cố sự gắn kết trong cộng đồng.
Bissau, thủ đô của Guinea Bissau, nơi có dân số 490.000 người.
Mới đây đã bị cắt điện trong một ngày rưỡi do chính phủ chậm thanh toán.
Khoản nợ 17 triệu đô la Mỹ tiền điện cho công ty Karpowership của Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Bộ trưởng Kinh tế Guinea-Bissau, 6 triệu đô la Mỹ trong số khoản nợ.
Đã được thanh toán và hiện điện đã được cung cấp trở lại thủ đô Bissau.
Karpowership, một trong những nhà vận hành các nhà máy điện nổi lớn nhất thế giới.
Và là thành viên của tập đoàn năng lượng Karadeniz.
Cho hay công ty đã cung cấp 100% nhu cầu điện của Guinea Bissau.
kể từ khi ký thỏa thuận vào năm hai nghìn mười năm
Karpowership cũng đồng ý sẽ đàm phán lại với chính phủ.
Để đảm bảo rằng tình trạng tồn đọng không tiếp diễn.
Từ một cô bé có xuất phát điểm thấp nhưng đã vươn lên trở thành người có tầm ảnh hưởng.
Đó chính là câu chuyện đặc biệt về Malisa Kawa, người Ấn Độ.
Vượt qua khó khăn, Malisa đã trở thành người mẫu thời trang.
Mang đến những thông điệp tích cực.
Câu chuyện của cô bé được so sánh với sự vươn lên giàu có.
Của nhân vật trong bộ phim đoạt giải Oscar Triệu Phú Khổ Chuột.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Mất mẹ từ nhỏ, Malisa Kawa sống với bố và em.
Trong một túp lều ven biển đầy rác tại khu ổ chuột ở Mumbai.
Gia đình Malisa thường xuyên thiếu thức ăn và nước sạch.
Nhưng giờ đây, em đã có thể giúp gia đình chuyển đến sống trong một căn hộ.
Có nhà vệ sinh và đường nước riêng.
Trước đây em sống trong một túp lều.
Nhưng giờ đây em đã có thể giúp gia đình thuê được một căn nhà lớn và khang trang hơn.
Em rất vui vì điều đó.
Cuộc gặp gỡ tình cờ 3 năm trước với nam diễn viên người Mỹ Robert Hoffman.
Người tình cờ đến khu ổ chuột đã tạo ra bước ngoặt thay đổi cuộc đời cô bé.
Nam diễn viên Hollywood đã đăng video về Malisa và gia đình em.
Trên Instagram và YouTube, khiến cô bé được nhiều người biết đến.
Biết được sức mạnh của Internet.
Anh Hoffman đã tạo tài khoản Instagram của riêng cô bé.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Malisa đã trở thành người có ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Các bài đăng trên Instagram của Malisa luôn tràn đầy năng lượng, sức sống.
Nhưng điều đặc biệt nhất có lẽ nằm ở việc em không ngại nói về cuộc sống trước đây của mình.
Cô bé thường gắn hashtag công chúa từ khu ổ chuột trong các bài đăng của mình.
Hiện tài khoản Instagram của cô bé có gần 400.000 người theo dõi.
Và con số này vẫn đang tăng lên.
Em trên ảnh không giống ngoài đời, nhưng nhiều người vẫn nhận ra vì theo dõi em trên mạng.
Em thấy rất tự hào.
Vào tháng 3 vừa qua, hãng mỹ phẩm cao cấp Ấn Độ Forest Essentials.
Một phần thuộc sở hữu của L'Oreal, đã chọn Malisa là gương mặt cho chiến dịch tôn vinh phụ nữ trẻ.
Ngoài ra, cô bé cũng đã lên bìa tạp chí Cosmopolitan của Ấn Độ.
Malisa hy vọng những thành công bước đầu này sẽ là bàn đạp cho sự nghiệp người mẫu hoặc vũ công trong tương lai.
Nhưng trước tiên, cô bé vẫn sẽ ưu tiên cho việc học.
Hiện em đang học lớp 10, vì vậy em phải hoãn nhiều buổi chụp ảnh.
Sau khi học xong lớp 12, em sẽ chuyên tâm với nghề người mẫu.
Dù cuộc sống giờ đây đã đầy đủ hơn rất nhiều, nhưng Malisa cho rằng hạnh phúc không đến từ một ngôi nhà lớn hay một chiếc xe đẹp.
Điều quan trọng nhất với cô ấy là có một gia đình yêu thương và những người bạn quan tâm ở bên cạnh.
Tôi thực sự mong rằng.
Con sẽ không phải trải qua những khó khăn như tôi. Tôi hy vọng Malisa sẽ tiếp tục thành công trong tương lai.
Quản lý nói rằng chỉ cần em muốn thì sẽ giúp em chuyển sang học trường tư.
Nhiều người cũng nói sẽ góp tiền cho em, nhưng em vẫn muốn tiếp tục học ở trường địa phương.
Tuổi thơ của em ở đó, bạn bè của em ở đó, sao em có thể rời đi được chứ?
Thành công của Malisa cũng cho thấy tiêu chuẩn sắc đẹp thay đổi.
Ở một đất nước vốn đề cao nước da trắng qua quảng cáo và điện ảnh.
Malisa từng bị một số người chỉ trích vì làn da ngăm đen.
Họ dựa vào đặc điểm này để đánh giá em không đủ điều kiện làm người mẫu.
Nhưng cô bé đã chứng minh điều ngược lại.
Câu chuyện của cô bé Malisa đã truyền cảm hứng cho giới trẻ Ấn Độ.
Không quan trọng bạn đến từ đâu, nếu có cơ hội và quyết tâm, bạn có thể biến giấc mơ thành sự thật.